Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát giao thông số 3 xác minh và khẳng định đây là xe chở khách, không phải xe chở người nhà về đám hiếu như tài xế khai báo.
Theo chỉ thị số 16 về cách ly toàn xã hội để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19, từ 0 giờ ngày 1 tháng 4 tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng.
Hạn chế tối đa việc di chuyển từ địa bàn khu vực này sang địa bàn khu vực khác.
Dừng việc di chuyển từ vùng có dịch đến các địa phương khác.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, sẽ xử lý nghiêm các trường hợp xe khách cố tình hoạt động để góp phần ngăn chặn sự lây lan của covid.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản cho phép trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thành phố tổ chức kiểm định ở mức tối thiểu nhằm phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng thống nhất chủ trương theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải về việc cho phép trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tổ chức hoạt động kiểm định ở mức tối thiểu.
Từ ngày thứ hai đến ngày thứ tư, đồng thời thực hiện tuyên truyền các tổ chức cá nhân không đưa phương tiện đi kiểm định khi chưa có nhu cầu cần thiết tham gia giao thông.
Tăng cường triển khai các biện pháp để phòng chống dịch COVID-19 theo khuyến cáo của Bộ Y tế, kiểm soát số lượng phương tiện vào đơn vị kiểm định ngay từ cổng ra vào, bảo đảm số lượng ở mức tối thiểu.
Thưa quý vị và các bạn, sau 2 ngày thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Hầu hết xe khách tuyến cố định, xe hợp đồng, xe taxi, xe buýt ở Hà Nội đều đồng loạt tạm dừng hoạt động.
Tuy nhiên vẫn còn một số lái xe taxi chưa thực hiện nghiêm quy định việc cách ly toàn xã hội, vẫn tham gia đón khách trái phép với quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Trước cửa bến xe khách Mỹ Đình không có một chiếc xe khách nào hoạt động đón trả.
Ngay cả xe ôm, xe Grab, lực lượng vốn kín đặc trước cửa bến xe, nay cũng không có.
Đường Phạm Văn Hùng, con đường thường xuyên diễn ra cảnh ùn tắc thì nay giao thông thưa thớt, đường phố vắng vẻ.
Tuy nhiên vẫn còn một số xe taxi di chuyển, hoạt động trên tuyến đường bất chấp lệnh cấm của Bộ Giao thông Vận tải.
Và đây là chiếc xe taxi của hãng Sao Việt Nam.
Không chỉ vi phạm lệnh cấm mà chiếc xe còn dừng đỗ sai quy định.
Khi lực lượng thanh tra giao thông nhắc nhở, lái xe còn loanh quanh chối cãi, đưa ra các lý do biện hộ. Tôi biết là tôi ra mua tí thuốc ho.
Ra chỗ Dương Bảo Hàm này tôi mua thuốc ho. Đấy, nó thuốc ho tôi đặc trị của thuốc ho rồi.
Tôi biết là tôi có biết là có khách đâu.
Ngay sau khi có chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ và chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải về việc dừng hoạt động vận tải hành khách.
Các tổ đội của thanh tra giao thông thường xuyên tổ chức tuyên truyền lưu động, nhắc nhở các doanh nghiệp lái xe nghiêm túc thực hiện nghiêm chỉ đạo.
Trước mắt, nếu lái xe, nhà xe vẫn tham gia giao thông, lực lượng chức năng sẽ nhắc nhở.
Còn nếu cố tình vi phạm dừng đón.
Khách sẽ bị xử lý nghiêm.
Có một số cái xe taxi là vẫn thấy chạy ngoài đường. Thế nhưng mà qua quá trình chúng tôi kiểm tra và thấy là cơ bản thì là những cái xe đấy họ đi là đi không, và có hỏi thì người ta nói là đi những cái việc cá nhân. Và những cái trường hợp mà người ta đi ra đường mà không vì cái mục đích kinh doanh thì chúng tôi cũng thường xuyên là chấn chỉnh, nhắc nhở và vận động mọi người là chấp hành theo đúng cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Việc xe taxi hoạt động chở khách trong thời gian này tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Vì vậy các cơ quan chức năng sẽ vào cuộc nhanh chóng, xử lý nghiêm những trường hợp cố tình làm trái quy định.